Trong thời gian qua, nhiều cán bộ, đảng viên bị kỷ luật, nhiều sai phạm từ nhỏ đến lớn ở các cấp các ngành đã được phát hiện và xử lý.
Thế nhưng đều do cơ quan chức năng hoặc báo chí hoặc người dân phát hiện, chứ không phải do tri bộ sở tại đấu tranh làm phát lộ ra.
Nguyên nhân chủ yếu là do việc tự phê bình và phê bình trong những kỳ sinh hoạt hàng tháng còn mang tính hình thức nên hiệu quả chưa cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Giang.
Buổi sinh hoạt cấp ủy tại Đảng bộ xã Quang Thịnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang nhằm kiểm điểm lại những nhiệm vụ chính đã triển khai trong 3 tháng qua.
Sau phần tự kiểm điểm của các đồng chí chủ chốt, việc phê và tự phê của đội ngũ cán bộ đảng viên chỉ là sự im lặng, không một ý kiến phát biểu, tự phê bình hay phê bình, đóng góp cho nhau.